Tiếp tục phiên họp thứ ba, chiều nay Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật trợ giúp pháp lý sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo dự thảo luật trợ giúp pháp lý sửa đổi, 8 đối tượng được trợ giúp pháp lý đó là.
Người thuộc hộ nghèo, người có công với cách mạng, người cao tuổi, người khuyết tật và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Người dân tộc thiểu số thường trú tại địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Người nhiễm HIV có hoàn cảnh khó khăn bị buộc tội, người thuộc hộ cận nghèo bị buộc tội.
Trẻ em bị buộc tội, nạn nhân trong vụ việc mua bán người hoặc vụ việc bạo lực trên cơ sở giới có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều đại biểu cho rằng quy định đối tượng được hưởng trợ giúp pháp luật như trên là phù hợp với bối cảnh điều kiện kinh tế xã hội của đất nước.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng nếu quy định như trong dự thảo luật thì đối tượng được hưởng trợ giúp pháp lý.
Đã bị thu hẹp so với luật hiện hành và đề nghị nếu không mở rộng thì không nên thu hẹp.
Những đối tượng này để bảo đảm quyền con người, quyền công dân trong tiếp cận công lý và bình đẳng trước pháp luật.
Một số đại biểu cũng đề nghị ban soạn thảo cần kiểm tra xem số tiền chi cho trợ giúp pháp lý trong thời gian qua là bao nhiêu.
Tránh tình trạng chi vào bộ máy nhiều quá mà đối tượng trợ giúp pháp lý lại ít.
Đồng thời rà soát lại dự thảo luật để bảo đảm đồng bộ với hệ thống pháp luật.